Thưa quý vị, bão số 9 đã tan nhưng miền Trung vẫn còn xuất hiện mưa lớn diện rộng.
Trong đêm nay và ngày mai, tổ hợp giữa không khí lạnh và gió đông tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh.
Vì vậy suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình, trong khoảng thời gian từ nay đến ngày 31 tháng 10.
Sẽ có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 150 ba trăm linh mm.
Riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi lượng mưa có thể lên tới trên 400 mm.
Cùng với sự mở rộng của không khí lạnh, mưa rông được dự báo cũng sẽ mở rộng dần xuống phía Nam.
Từ ngày mai đến ngày 31 tháng 10, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi cũng có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 150 mm một đợt, có nơi trên 200 mm.
Với diễn biến mưa như vậy, dự báo lũ trên các sông ở Nghệ An, Hà Tĩnh và sông Danh tiếp tục lên.
Sông Kiến Giang, các sông từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi tiếp tục xuống.
Tối nay mực nước trên sông Ngàn Phố tại Sơn.
Diệm lên mức báo động 2, sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt lên mức báo động 1.
Sông Danh tại Mai Hóa lên mức 4,2 m trên báo động 1 là 0,7 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy xuống mức 2,2 m và ở mức báo động 2.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Con Tum và Gia Lai.
Ngập lụt diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trụng thấp các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Cũng do mưa to và có thêm ảnh hưởng của không khí lạnh nên nhiệt độ ngày mai ở miền Trung.
Suốt dọc từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến mức nhiệt là dưới 26 độ, trời lạnh.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ cũng giao động mức thấp là 26 29 độ.
Với các tỉnh thành phía Nam, trong đêm nay và cả ngày mai.
Nam Bộ và Tây Nguyên đều có mưa vài nơi, ngày trời nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng 27 ba mươi độ.
Và Nam Bộ có mức nhiệt là từ 30.
Ngược lên phía Bắc, Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh và gió đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai, miền Bắc tiếp tục có mưa giải rác đến nhiều nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc tiếp tục duy trì mức thấp là từ 23 đến 25 độ.
Trời rét về đêm và sáng, lạnh vào ban ngày.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.